Quả điều tra ban đầu, quá trình giao đất xác định giá đất cho công ty Sông Mã để đầu tư xây dựng công trình Hạc Thành Tower, bị can Hùng.
Đã thực hiện hành vi làm trái công vụ, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 56 tỷ đồng. Bị can Nguyễn Bá Hùng là người chủ trì họp liên ngành xác định giá đất, trực tiếp ký tờ trình tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Phê duyệt giá đất để giao cho công ty Sông Mã.
Bị can Phan Thị Minh Trang trú tại thành phố Bắc Kạn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do bản thân nghiện ma túy nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Trang đã đi đến bến xe khách tỉnh Thái Nguyên, mục đích tìm mua ma túy để sử dụng.
Và gặp được một người đàn ông không quen biết.
Cho Trang ba gói ma túy. Vào trưa ngày 1 tháng 1 năm 2022, khi đến huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Trang bị lực lượng công an bắt quả tang có hành vi tàng trữ trái phép gần 200 gram heroin.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phan Thị Minh Trang 12 năm tù, phạt bổ sung 5 triệu đồng.
Một vụ vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Na.
Vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện xử lý.
Trước đó tại khu vực biển Nam.
Đông Nam cách cụm đảo Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 130 hải lý.
Quá trình tuần tra kiểm soát, biên đội tàu CSB 4039 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Phát hiện tàu cá có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tú làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 20 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm. Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị.
Dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Phạm Khắc Lãm sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Đỗ Văn Tân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Song Động, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.